Hơn 2.000 chai rượu do nước ngoài sản xuất không có tem nhập khẩu, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trị giá khoảng 2 tỷ đồng vừa bị tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Tam Điệp thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình.
Phát hiện bắt giữ tại km số 274 quốc lộ 1A thuộc địa phận phường Yên Bình.
Số hàng hóa trên được phát hiện khi lực lượng chức năng đang tiến hành kiểm tra xe ô tô tải.
Mang biển số 34H 23341 do lái xe Cao Văn Công sinh năm 1989, trú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Công khai nhận vận chuyển thuê số hàng hóa trên từ tỉnh Quảng Bình ra thành phố Hà Nội với số tiền 5 triệu đồng.
Hiện số hàng trên đã được bàn giao cho Phòng Cảnh sát Kinh tế, Công an tỉnh Ninh Bình xử lý theo quy định của pháp luật.